Tỉnh Trà Vinh đã tổ chức lễ khởi công dự án khu dược phẩm công nghệ cao TV Farm.
Tại cụm công nghiệp Tân Ngại, huyện Châu Thành.
Dự án được xây dựng trên diện tích 9,7 hectare, có tổng công suất thiết kế 1,5 tỷ viên một năm.
Do công ty cổ phần dược phẩm tv Farm làm chủ đầu tư với tổng số vốn 650 tỷ đồng.
Dự kiến cuối năm 2021, dự án hoàn thành và chính thức được đưa vào hoạt động.
Nhà máy đạt tiêu chuẩn GMP EU và tương đương, khi hoàn thành sẽ góp phần cùng ngành dược Việt Nam.
Giảm gánh nặng thuốc nhập khẩu và có thể xuất khẩu đi các nước.